Dự báo từ đêm nay đến khoảng ngày 15.
Do tiếp tục chịu ảnh hưởng của hội tụ gió.
Trên mực 5.000 m nên ở khu vực Đông Bắc Bộ.
Sẽ có mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to tại vùng núi.
Và trung du với lượng mưa phổ biến.
Là từ 150 đến 250 mm một đợt.
Có nơi là trên 400 mm một đợt.
Đồng bằng Trung Du, cục bộ.
Có mưa vừa mưa to.
Thời gian mưa tập trung nhiều hơn.
Vào thời điểm chiều và tối.
Trong mưa rông cần đề phòng các hiện tượng.
Thời tiết nguy hiểm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Ở phía Đông Bắc Bộ sẽ là 30 ba mươi ba độ.
Sau đó sẽ giảm chậm mỗi ngày.
Khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông.
Ở trên diện rộng từ đêm nay cho đến ngày 15.
Trong đó vùng núi và trung du.
Có mưa to đến rất to.
Cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Do rông và mưa lớn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Ở khu vực này sẽ là từ 30 đến 33 độ.
Sau đó sẽ giảm chậm dần.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Từ đêm nay cho đến ngày 13.
Phổ biến nhiều mây nhưng không có mưa.
Một số nơi ở vùng núi phía Tây.
Có thể sẽ có nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
Sẽ phổ biến ở mức là 32 cho đến 35 độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó sang ngày 14 xuất hiện mưa rải rác.
Nhiệt độ cao nhất sẽ giảm nhẹ.
Về mức 31 ba mươi bốn độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có thời tiết ổn định.
Trong 3 ngày tới phổ biến là nhiều mây.
Không mưa, trời khá oi nóng.
Với nhiệt độ trưa chiều sẽ ra động.
Từ 31 cho đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết phổ biến.
Ngày có nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Sang ngày 14, mưa sẽ gia tăng hơn.
Tuy nhiên, mưa rông kết thúc nhanh chóng.
Nhiệt độ sẽ không quá mức là 32 độ.
Nam Bộ từ nay cho đến ngày 14.
Sẽ có mưa rông rải rác.
Tập trung về chiều tối.
Ngày 13, 14 tháng 5 mưa gia tăng hơn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Sẽ là từ 31 cho đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó giảm nhẹ.
Phổ biến cao nhất không quá 33 độ.